Theo dự kiến, chiều nay Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau.
Của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giám định tư pháp bổ sung nhiều quy định liên quan đến quyền và trách nhiệm.
Của bên trưng cầu và bên được trưng cầu. Việc giám định phục vụ cho công tác thanh tra và phân cấp trưng cầu.
Và tiếp nhận giám định tư pháp.
Theo dự thảo, giám định viên được đề nghị cơ quan trưng cầu hoặc cơ quan tố tụng có thẩm quyền giải quyết vụ án.
Tiến hành thực hiện biện pháp bảo vệ khi có dấu hiệu đe dọa, có quyền từ chối tiếp nhận trưng cầu.